Cùng với sự gia tăng hoạt động xây dựng dẫn đến thay đổi cơ cấu tổ chức không gian làng xã truyền thống và biến đổi kiến trúc cảnh quan.
Do đó, quy hoạch cảnh quan nông thôn mới trong bối cảnh phát triển kinh tế xã hội, quá trình công nghiệp hóa hiện đại hóa nông thôn, phong trào xây dựng nông thôn.
Các địa phương rất cần xem xét tác động đến các yếu tố kiến trúc cảnh quan gốc, từ đó đề xuất các định hướng, giải pháp phù hợp để vùng nông thôn trở thành những miền quê đáng sống.
Đây là trục đường chính của xã Úc Kỳ, huyện Phú Bình, tỉnh Thái Nguyên, rực rỡ và bắt mắt, kỳ công và tận tâm.
Con đường hoa rực rỡ sắc màu này nhờ bàn tay vun trồng, chăm chút của người dân đã trở thành đặc sản của miền quê nông thôn Thái Nguyên.
Bây giờ làng quê của Úc Kỳ được thay đổi hoàn toàn.
Đường giao thông thuận tiện, trước kia là đường vẫn còn đi lại là khó khăn và chật hẹp.
Đến bây giờ thì là mở rộng đường được đi lên xã, lên tỉnh, lên huyện là được thông thoáng và sạch đẹp.
Đời sống vật chất của bà con thì được nâng cao, cải thiện, văn hóa xã hội là được cải tiến.
Nói chung là về làng đổi mới là xây dựng nông thôn mới, đường xá.
Đường thôn, đường làng và ngõ xóm và tất cả là ổn định mà sạch đẹp.
Mặc dù những con đường hoa như thế này ở xã Úc Kỳ chưa nhiều, nhưng theo lãnh đạo xã.
Mấy năm trước đây, khi đời sống người dân ngày càng phát triển, các con đường của xã trước đây rất nhỏ.
Không đáp ứng nhu cầu đi lại của bà con.
Vì vậy, cùng với việc quy hoạch lại tổng thể các tuyến đường và các chỉnh trang khu trung tâm của xã.
Việc đầu tiên, xã đã tiến hành mở rộng và bê tông hóa các tuyến đường, trồng.
Hoa ven đường để tạo cảnh quan hơn, hấp dẫn hơn cho chính người dân địa phương.
Khi mà tiến hành trồng được những cái tuyến đường hoa thì cái ý thức của bà con nhân dân sẽ nâng cao hơn.
Vấn đề rác thải môi trường từ đó cũng đã giảm thiểu được đáng kể.
Các tuyến đường hoa làm cho ý thức của nhân dân được nâng cao lên.
Và qua đó thì cũng là để làm công tác tuyên truyền trong vấn đề bảo vệ môi trường nói chung.
Xã Úc Kỳ, huyện Phú Bình, tỉnh Thái Nguyên.
Về đích xây dựng nông thôn mới năm hai nghìn mười tám.
Mấy năm gần đây, xã Úc Kỳ đã đầu tư xây dựng cơ sở vật chất, trụ sở làm việc và hệ thống điện đường trường trạm.
Có 90% đường giao thông đã được làm đến tận ngõ, từng hộ.
Để làm được như vậy là do có sự đồng thuận rất cao của nhân dân.
Đáng lưu ý, nhiều năm trước, trên địa bàn xã có một số bãi rác bà con tự đổ.
Nhưng chưa được thu gom tập trung theo quy định đã làm ảnh hưởng đến môi trường sống của xã.
Trước đây thì chúng tôi có mấy cái bãi rác thải là nhân dân thì tự tự tự đổ.
Do vậy là chưa được thu gom tập trung vào bãi tập trung của huyện theo quy định.
Đến bây giờ báo cáo với các anh các chị là chúng tôi thì đã tiến hành thu gom tập trung theo quy định.
Do vậy là cũng đường làng ngõ xóm đến bây giờ là cũng đã xanh sạch đẹp.
Và đồng thời cũng triển khai chỉ đạo hội phụ nữ.
Triển khai đến từng xóm để trồng các tuyến đường hoa.
Như các anh chị thấy đi là ngoài đồng là chúng tôi đã tiến hành trồng được tuyến đường chính là tuyến đường hoa.
Và tới đây chúng tôi tiếp tục chỉ đạo là phát triển đến những chỗ các tuyến đường khác để trồng hoa thay thế những cái cỏ dại.
Còn đây là con đường trải dài hoa ở xã nông thôn mới Cẩm Thành, Cẩm Xuyên, Hà Tĩnh.
Đến đây, nhiều đoàn khách không khỏi ngỡ ngàng trước vẻ đẹp thanh bình của làng quê nông thôn mới.
Với những con đường bê tông rộng rãi, hai bên đường là hàng rào xanh mướt.
Và những thảm hoa rực rỡ khoe sắc.
Xã Cẩm Thành đạt chuẩn nông thôn mới năm hai nghìn mười.
Không thỏa mãn, dừng lại với những kết quả đạt được.
Năm 2017, Cẩm Thành tiếp tục phát huy nội lực, khơi dậy sức dân.
Tập trung triển khai xây dựng các khu dân cư kiểu mẫu, vườn mẫu và xã nông thôn mới kiểu mẫu.
Không chỉ chăm lo phát triển kinh tế, nâng cao thu nhập.
Người dân Cẩm Thành còn chú trọng đến xây dựng đời sống tinh thần.
Cảnh quan môi trường công cộng với hệ thống hàng rào xanh.
Hoa tươi dọc các trục đường chính, trục thôn.
Đến thời điểm này, toàn xã đã trồng 5.500 mét hàng rào xanh.
Bằng các loại cây như chuỗi ngọc, mạn hảo, chiều tím.
Và hàng trăm mét vuông hoa 10 giờ, hoa sam, hoa cúc ven đường.
Các thôn Yên Mỹ, Yên Giang, Bình Thọ, Yên Thành.
Đang phấn đấu trở thành khu dân cư nông thôn mới tiêu biểu, điển hình của tỉnh Hà Tĩnh.
Đây là tuyến đường hoa dài gần 1 km của.

Cứ thế, phong trào ngày càng lan tỏa sâu rộng, góp phần làm cho cảnh quan nông thôn thêm tươi mới.
Chi hội phụ nữ thì đảm nhiệm con đường từ Đông Ủy ban mà xuống tận xóm Trường Châu.